Hồi 16 h 40 phút ngày 17 tháng 4, Công an huyện Vân Hồ phối hợp với Công an huyện Mộc Châu.
Là một số đơn vị chức năng công an tỉnh Sơn La phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Giàng A Cấu sinh năm 1981, trú tại bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật gồm 20 bánh heroin, 198 viên ma túy tổng hợp.
Một xe mô tô và một số tăng vật liên quan khác.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng đã bỏ chạy, sau đó bỏ lại xe máy bên đường và trốn vào khu rừng ven đường quốc lộ 6.
Lực lượng công an đã chia làm nhiều mũi vây bắt và sau hơn một giờ đồng hồ đã bắt giữ được đối tượng.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.